Sáng nay 18 tháng 11, ngày làm việc thứ 21 của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ thảo luận và cho ý kiến về dự án luật hòa giải.
Đối thoại tại tòa án và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Về việc phê chuẩn hiệp ước bổ sung và thông qua một nghị quyết.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật hòa giải.
Đối thoại tại tòa án, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Trước khi tiến hành thảo luận tại hội trường.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội tiến hành biểu quyết thông qua nghị quyết phê duyệt đề án tổng thể.
Phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Thảo luận ở hội trường về việc phê chuẩn Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm 1985.
Và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.